Thưa quý vị, chiều ngày 20 tháng 12 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng tiếp các đại sứ trưởng cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài.
Nhân dịp về dự hội nghị ngoại giao lần thứ 32 và hội nghị ngoại vụ toàn quốc lần thứ 21 tại Hà Nội.
Các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài phát biểu, bày tỏ trân trọng cảm ơn sự quan tâm sâu sát.
Và đặc biệt là ý nghĩa quan trọng từ thành công của các chuyến thăm song phương.
Các hoạt động đa phương của lãnh đạo Đảng, Nhà nước trong năm vừa qua tạo xung lực mạnh mẽ cho quan hệ hợp tác của Việt Nam với các nước trên thế giới, nhất là các đối tác quan trọng.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, trong những thành tựu quan trọng của đất nước năm hai nghìn.
Năm bản lề thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 13, công tác đối ngoại là một điểm sáng tiêu biểu cho những thành công của Đảng, đất nước và cả hệ thống chính trị.
Nêu bối cảnh tình hình thế giới và khu vực diễn biến khó lường.
Chủ tịch nước cho rằng điều đó đặt ra nhiệm vụ ngày càng cao đối với các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài.
Theo đó cần nắm chắc chủ trương, đường lối đối ngoại của Đảng, trực tiếp nhất là chỉ đạo toàn diện, quan trọng, sâu sắc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tại Hội nghị Ngoại giao 32.
Cùng với đó là bám sát trọng tâm công tác đối ngoại để tham mưu kịp thời, tăng cường quan hệ chính trị đối ngoại với các nước.
Tăng cường hợp tác kinh tế là nhiệm vụ trọng tâm, khai mở các lĩnh vực tiềm năng mang tính đột phá với tinh thần tất cả vì lợi ích quốc gia dân tộc.
Chủ tịch nước cũng đề nghị cán bộ ngành ngoại giao nắm chắc tình hình địa bàn, kịp thời tham mưu Đảng, Nhà nước.
Phục vụ tốt nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ, phát triển đất nước với phương châm tầm nhìn phải rộng, suy nghĩ phải sâu.
Làm tốt công tác người Việt Nam ở nước ngoài, bảo hộ công dân, bảo vệ tốt quyền và lợi ích chính đáng của công dân Việt Nam ở nước ngoài.
Theo nghị quyết của Bộ Chính trị.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, mong muốn nhất của Đảng, Nhà nước ta đối với người Việt Nam tại nước ngoài là hòa nhập tốt với sở tại.
Có địa vị chính trị, pháp lý, kinh tế ngày càng vững chắc.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cũng yêu cầu các đại sứ quán và cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Quan tâm công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng trong các cơ quan, xây dựng đội ngũ vững vàng về tư tưởng, nhạy bén về thời thế và linh hoạt trong hành động.
Tối nay, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã đến dự và có bài phát biểu tại lễ trao giải thưởng khoa học công nghệ toàn cầu VinFuture 2024.
Đây là lần thứ ba giải thưởng tôn vinh và hỗ trợ các nghiên cứu khoa học được tổ chức nhằm tôn vinh các nhà khoa học.
Các sáng chế, công nghệ đột phá có tiềm năng đóng góp cho cuộc sống hàng ngày của hàng triệu người.
Trên trái đất trở nên tốt đẹp hơn và kiến tạo môi trường sống bền vững cho thế hệ tương lai.
Giải thưởng năm nay nhận 1.389 hồ sơ đề cử đến từ 90 quốc gia và vùng lãnh thổ trên khắp năm châu lục.
Lần đầu tiên Việt Nam có nhà khoa học Việt thắng giải VinFuture.
Giáo sư Võ Tòng Xuân, Đại học Nam Cần Thơ và giáo sư Gudev Singhus, người Mỹ gốc Ấn Độ.
Được trao giải đặc biệt dành cho nhà khoa học đến từ các nước đang phát triển với phát minh nhiều giống lúa năng suất cao.
Hoan nghênh tâm huyết của những nhà sáng lập giải VinFuture, Chủ tịch nước đồng thời bày tỏ tin tưởng.
Mỗi công trình được xướng tên ở lễ trao giải VinFuture 2023 là niềm kỳ vọng lớn lao cho cuộc sống tốt đẹp của hàng trăm triệu.
Thậm chí là hàng tỷ người trên hành tinh.
Đánh giá từ lần trao giải thưởng khoa học công nghệ toàn cầu VinFuture đầu tiên cho đến nay.
Với sứ mệnh khoa học phụng sự nhân loại, giải thưởng đã phát triển liên tục về chất lượng, số lượng và sự đa dạng.
Cho thấy sức hấp dẫn, ảnh hưởng và uy tín quốc tế ngày càng tăng.
Chủ tịch nước tôn vinh các nhà khoa học bằng kết quả nghiên cứu sáng tạo đã mang đến cho thế giới niềm hy vọng lớn lao về tương lai của cuộc sống loài người.
Giá trị giải thưởng là sự khuyến khích, cổ vũ tinh thần khoa học, sự khiêm tốn và lòng cầu thị.
Sự dũng cảm vượt qua thách thức, vượt lên những rào cản, giới hạn, tư duy thông thường để sáng tạo, phụng sự con người.
Chủ tịch nước nhấn mạnh tham gia có trách nhiệm vào cộng đồng quốc tế, tiếp thu và kế thừa những thành quả của tri thức và khoa học tiến bộ.
Việt Nam luôn có sự đồng hành, đoàn kết, hợp tác, chia sẻ và ủng hộ của bạn bè tiến bộ toàn cầu.
Tối nay tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra lễ trao giải thưởng Nhân tài đất Việt 2019.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dự lễ trao giải, cùng dự có giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Doan.
Nguyên Phó Chủ tịch nước, Chủ tịch Trung ương Hội Khuyến học.
Việt Nam, trưởng ban chỉ đạo giải thưởng, các đồng chí lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Lễ trao giải vinh dự được đón nhận lẵng hoa của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai.
Giải thưởng Nhân tài đất Việt 2023 được phát động với chủ đề Tôn vinh tài năng, khơi nguồn sáng tạo.
Nhằm phát hiện, tôn vinh và cổ vũ các tập thể cá nhân có các sản phẩm khoa học công nghệ đóng góp cho sự phát triển của đất nước.
Năm 2023, giải thưởng đã thu hút sự tham gia dự thi của hơn 300 thí sinh, trong đó độ tuổi từ 19 đến 30 tuổi chiếm 80%.
Đặc biệt nhiều sản phẩm của các doanh nghiệp đã thành danh trên thị trường đã tham dự.
Điều này cho thấy với sự đổi mới, cập nhật đã khiến cho giải thưởng đang ngày càng có sức hút đối với thế hệ trẻ, những người đam mê sáng tạo công nghệ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính ghi nhận, biểu dương và nhiệt liệt chúc mừng những tập thể cá nhân đã có những công trình khoa học xuất sắc.
Được tôn vinh trong suốt chặng đường 17 năm giải thưởng được tổ chức nói chung và của giải thưởng năm 2023 nói riêng.
Thủ tướng đề nghị các cấp, các ngành, các địa phương quán triệt, triển khai hiệu quả các chủ trương, đường lối, chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước về thu hút và trọng dụng nhân tài.
Chủ động triển khai các chương trình nghiên cứu khoa học, phục vụ thiết thực hiệu quả cho hoạt động sản xuất kinh doanh và đời sống của người dân.
Đẩy mạnh hơn nữa sự nghiệp xây dựng xã hội học tập, phong trào thi đua gia đình học tập, dòng họ học tập, cộng đồng học tập, đơn vị học tập để không ngừng chăm sóc, vun trồng, hình thành những công dân học tập.
Thủ tướng Phạm Minh Chính mong muốn và tin tưởng những cá nhân và tập thể tham gia và được vinh danh tại Giải thưởng Nhân tài đất Việt sẽ tiếp tục nuôi dưỡng ước mơ.
Ấp ủ hoài bão, không ngừng nỗ lực khắc phục khó khăn, vượt qua thách thức, phấn đấu học tập, nghiên cứu để có nhiều ý tưởng mới, sáng tạo nhiều sản phẩm khoa học mới.
Đóng góp nhiều hơn nữa, xứng đáng hơn nữa cho cộng đồng xã hội và sự phát triển bền vững của đất nước.
Chiều ngày 20 tháng 12 tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng tổ chức lễ trao quyết định khen thưởng các nhà giáo được công nhận đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư.
Phó giáo sư trong quân đội năm 2023. Thượng tướng Nguyễn Tân Cương, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì buổi lễ.
Trong những năm qua, công tác giáo dục và đào tạo tại các học viện nhà trường quân đội thực hiện đúng quy định hiện hành.
Giai đoạn 2013-2022, quân đội đã có 36 giáo sư, 472 phó giáo sư, 7 nhà giáo nhân dân, 58 nhà giáo ưu tú.
Giảng viên, giáo viên dạy giỏi cấp Bộ Quốc phòng được công nhận.
Và vinh danh. Năm 2023, có 50 nhà giáo được Hội đồng Giáo sư Nhà nước công nhận đạt tiêu chuẩn chức danh giáo sư, phó giáo sư.
Bốn nhà giáo đủ điều kiện cấp nhà nước xét đề nghị tặng danh hiệu nhà giáo nhân dân, nhà giáo ưu tú.
Thượng tướng Nguyễn Tân Cương đánh giá cao các cơ quan chức năng, học viện, nhà trường quân đội đã có nhiều cố gắng nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo khoa học là quốc sách hàng đầu và động lực then chốt.
Bộ Quốc phòng xác định đội ngũ nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục là yếu tố quan trọng nhất, nền tảng nhất và cốt lõi nhất, là tài sản, là vốn quý nhất, quyết định đến chất lượng giáo dục và đào tạo để xứng đáng với chức danh và danh hiệu mà Đảng, Nhà nước, quân đội đã ghi nhận.
Đề nghị cơ quan chức năng, nhà trường quân đội tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà giáo, nhà khoa học làm việc có hiệu quả, cống hiến tài năng tâm huyết cho sự nghiệp giáo dục và đào tạo của quân đội, góp phần đưa sự nghiệp giáo dục đào tạo, nghiên cứu khoa học của quân đội phát triển mạnh mẽ, vững chắc, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Ngày hôm nay, ngay sau khi kết thúc phiên bế mạc Đại hội đại biểu toàn quốc Hội sinh viên Việt Nam lần thứ 11, nhiệm kỳ.
Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam đã tổ chức họp báo thông tin về kết quả đại hội.
Khẳng định thành công của Đại hội đại biểu toàn quốc Hội sinh viên Việt Nam lần thứ 11, các đồng chí thường trực Trung ương Hội cho biết.
Ngay sau khi kết thúc đại hội, Ban chấp hành sẽ sớm triển khai nhiều chương trình, quyết tâm đưa nghị quyết đại hội vào cuộc sống, đến với đông đảo sinh viên toàn quốc trên tinh thần sáng tạo đột phá.
Nhấn mạnh chuyển đổi số là một trong ba đề án sẽ được thực hiện trong nhiệm kỳ.
Tới, Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam sẽ phối hợp với các đơn vị đầu ngành để nâng cao năng lực số cho sinh viên.
Đặc biệt, tổ chức hội sẽ có nhiều hơn hoạt động chuyển đổi số trong sinh viên đa dạng về hình thức, gắn liền với nhu cầu thiết thực của sinh viên.
Trong thời gian tới, Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam cũng sẽ liên kết với nhiều đơn vị thực hiện các chương trình, giải pháp hỗ trợ về tài chính, kiến thức, chuyên môn cho cán bộ hội.
Động đoàn kết kỷ cương, gương mẫu đổi mới sáng tạo hiệu quả, toàn ngành đã nỗ lực quyết tâm quyết liệt không ngừng đổi mới sáng tạo.
Linh hoạt thực hiện tốt ba đột phá bốn trọng tâm, tạo được sự chuyển biến toàn diện rõ nét với những kết quả quan trọng.
Đóng góp vào thành tựu chung của đất nước và từng địa phương.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Phạm Thị Thanh Trà cho biết, trong năm 2023, các địa phương đã tập trung triển khai việc rà soát.
Sắp xếp tổ chức hành chính bên trong, theo đó giảm 13 sở và tổ chức.
Hành chính khác thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh, giảm 2.572 tổ chức phòng và tương đương thuộc cơ quan chuyên môn.
Ủy ban nhân dân tỉnh, huyện trong cả nước, đồng thời tiếp tục rà soát, sắp xếp lại đơn vị sự nghiệp công lập.
Tính đến hết năm 2023 đã giảm hơn 7.800 đơn vị sự nghiệp công lập.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 đến ngày 15 tháng 12 năm 2023, tổng số đối tượng tinh giản biên chế là 7.151 người.
Trong đó Trung ương 146 người, địa phương 7.005 người.
Trong năm 2023, tổng số cán bộ đảng viên, công chức, viên chức bị kỷ luật là 17.808 người.
Số lượng cán bộ công chức viên chức nghỉ việc, thôi việc là 10.880 người.
Trong đó trung ương là 983 người và địa phương là gần 10.000 người.
Hướng đến mục tiêu phát triển kinh tế xã hội bền vững, tuân thủ cam kết hội nhập quốc tế.
Phù hợp xu thế phát triển tiêu chuẩn quốc tế và các nước tiên tiến trong khu vực.
Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng Bộ Khoa học và Công nghệ đã tham mưu xây dựng trình Thủ tướng Chính phủ đề án.
Chiến lược tiêu chuẩn hóa quốc gia đến năm hai nghìn ba mươi.
Việt Nam đang trong tiến trình hòa nhập mạnh mẽ với thế giới.
Nhu cầu thị trường áp dụng tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật cho các sản phẩm hàng hóa trên nhiều lĩnh vực ngày càng đa dạng, tăng cao.
Thực tế cho thấy, hoạt động xây dựng tiêu chuẩn quốc gia của Việt Nam thời gian qua chưa có chiến lược tổng thể cho giai đoạn và tầm nhìn xa.
Trong việc định hướng chiến lược phù hợp với phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế, dẫn đến chưa phát huy được tính dẫn dắt.
Chủ đạo trong quá trình phát triển kinh tế xã hội, do phần lớn việc xây dựng tiêu chuẩn căn cứ theo nhu cầu thực tại.
Thực tế này cho thấy, việc xây dựng chiến lược tiêu chuẩn hóa quốc gia đến năm 2030 là hết sức cần thiết.
Để triển khai thực hiện chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước trong hoạt động tiêu chuẩn một cách tổng thể đồng bộ.
Và thống nhất từ trung ương đến địa phương và các doanh nghiệp, đảm bảo hoạt động tiêu chuẩn có tầm nhìn, kế hoạch tổng thể rõ ràng.
Xuyên suốt, hướng đến mục tiêu phát triển kinh tế xã hội bền vững, tuân thủ cam kết hội nhập quốc tế.
Phù hợp xu thế phát triển tiêu chuẩn quốc tế và các nước tiên tiến trong khu vực.
Hôm nay, lễ trao giải giải thưởng hiệu quả năng lượng trong công nghiệp công trình xây dựng năm 2023.
Giải thưởng sản phẩm hiệu suất năng lượng cao nhất năm 2023 đã được Bộ Công Thương phối hợp với Hội Khoa học và Công nghệ.
Sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả Việt Nam tổ chức tại Hà Nội.
Năm 2023, chương trình trao giải thưởng sản phẩm hiệu suất năng lượng cao nhất cho 10 thương hiệu.
Giải thưởng hiệu quả năng lượng trong công trình xây dựng cho 15 công trình.
giải thưởng hiệu quả năng lượng trong công trình giải thưởng hiệu quả năng lượng trong công nghiệp trong mười hai doanh nghiệp
25 cá nhân là các cán bộ quản lý năng lượng có thành tích xuất sắc trong công tác quản lý năng lượng.
Theo kế hoạch, doanh nghiệp có giải pháp vượt trội sẽ gửi hồ sơ tham dự giải thưởng hiệu quả năng lượng ASEAN.
Đây là năm thứ tư liên tiếp các giải thưởng được phát động trở thành các giải thưởng uy tín trong lĩnh vực hiệu quả năng lượng.
Chương trình sẽ góp phần hiện thực hóa mục tiêu đạt mức tiết kiệm 8 đến 10% tổng tiêu thụ toàn quốc giai đoạn 2021-2025.
Đồng thời, đóng góp tích cực vào mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, hiện thực hóa cam kết của Việt Nam.
Về thực hiện lộ trình giảm phát thải khí nhà kính về không vào năm 2050.
Hiện nay nhiều loại vật tư nông nghiệp như giống cây trồng, vật nuôi, thức ăn chăn nuôi, phân bón.
Phụ thuộc nhiều vào nhập khẩu, khiến giá bán đến tay nông dân quá cao.
Trong khi đó, tình trạng vật tư nông nghiệp giả.
Kém chất lượng hết hạn sử dụng vẫn đang diễn ra.
Tất cả những vấn đề này khiến người nông dân rơi vào tình cảnh hết sức khó khăn.
Vì vậy, công tác nâng cao hiệu quả quản lý vật tư nông nghiệp là hết sức quan trọng.
Nhóm các mặt hàng vật tư nông nghiệp đang nhập siêu tới 3,4 tỷ đô la Mỹ, lũy kế 8 tháng.
Kim ngạch xuất khẩu vật tư nông nghiệp đạt 1,3 tỷ đô la Mỹ và nhập khẩu nhóm ngành hàng này tiêu tốn 4,72 tỷ đô la Mỹ.
Những mặt hàng nông sản nói chung và mặt hàng rau củ quả nói riêng.
Cũng sẽ gặp thách thức trong những năm tới nếu chúng ta không thay đổi cái phương pháp sản xuất.
Đặc biệt là những sản phẩm đầu vào từ cái vật tư nông nghiệp như là phân bón, thuốc trừ sâu, thuốc bảo vệ thực vật.
Nguyên liệu đầu vào cho sản xuất vật tư nông nghiệp chủ yếu là chúng ta nhập khẩu.
Mà trong đó đối với cái sản xuất thức ăn chăn nuôi gia súc thì nó khoảng hơn 4%.
Còn đối với cái sản xuất phân bón thì nó cũng khoảng độ.
Tại hội thảo thực.
Trạng và giải pháp toàn diện cho sự phát triển của ngành vật tư nông nghiệp Việt Nam.
Các chuyên gia nhận định, ngành vật tư nông nghiệp Việt Nam hiện vẫn còn đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Như biến động của thế giới, thói quen sử dụng của người dân còn chưa hợp lý, lãng phí.
Những chính sách còn nhiều hạn chế, đồng thời đề xuất ra những giải pháp hỗ trợ cho các doanh nghiệp tháo gỡ khó khăn.
Cũng như nâng cao nhận thức của người dân trong phân biệt phân bón thật, phân bón giả.
Sử dụng vật tư nông nghiệp hiệu quả hợp lý.
Thanh toán viện phí không dùng tiền mặt là chủ trương được Bộ Y tế triển khai từ năm 2000.
Đây cũng là bước tiến để phù hợp với sự phát triển xã hội trong cuộc cách mạng số.
Mang lại nhiều tiện ích cho người dân khi thăm khám chữa bệnh.
Thay vì cầm nhiều tiền mặt khi đến viện, anh Huy chỉ cần điện thoại thông minh đã có thể thanh toán viện phí nhanh chóng.
Cái banking này nó tiện lợi hơn hồi xưa rất nhiều chị ạ.
Mình có thể mang điện thoại đi, mình sử dụng tiền nong các thứ dễ dàng hơn chị ạ, và đỡ phải mang tiền mặt đi.
Việc thanh toán viện phí không dùng tiền mặt cũng nhận được nhiều phản hồi tích cực từ phía người dân.
Thứ nhất là em sẽ không phải mang nhiều tiền mặt đi.
Thứ hai là cũng không phải lo như kiểu ví dụ viện đông quá bị móc túi hay là mất ví.
Thời gian để chuyển khoản thì nó cũng nhanh hơn là em phải ngồi em đếm tiền mặt.
Trường hợp mà mình không mang đủ tiền thì mình có thể nhờ người nhà mình chuyển tiền cho mình.
Như thế thì nó sẽ.
Thuận tiện hơn là việc mà mình mang tiền mặt đi nó rất chi là lâu.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương mỗi ngày có khoảng gần 2.000 lượt người đến khám chữa bệnh.
Nếu chỉ tính riêng thời gian xếp hàng để được nộp viện phí và các chi phí khác bằng tiền mặt.
Một người mất khoảng 30 phút, chờ đợi là điều khó tránh.
Thực hiện chủ trương của Bộ Y tế, bệnh viện đã lắp đặt các máy thu phí, tạo mã QR code cho việc thanh toán.
Điều này phù hợp với xu thế và cũng mang lại hiệu quả.
Giảm cái thời gian chờ đợi của người bệnh.
Thứ hai là nó cũng an toàn cho người nhà cũng như người bệnh trong quá trình thanh toán.
Giúp cho cái bệnh viện quản lý được hệ thống của thông tin bệnh nhân.
Và giảm áp lực đối với cái nhân viên thu phí.
Tuy nhiên, việc triển khai thu viện phí không dùng tiền mặt vẫn còn một số vướng mắc.
Như trình độ dân trí chưa đồng đều, các vấn đề kỹ thuật chưa đồng nhất.
Nên không ít bệnh viện vẫn đang song song.

Như thanh toán qua thẻ Visa thì cái phí nó hơi cao.
Bệnh viện cũng chưa có cái cơ chế để chi trả cái chi phí đó.
Và hiện tại thì bệnh viện cũng phải chịu cái chi phí đó rất là nhiều.
Đơn vị cung cấp các ứng dụng thanh toán.
Thì hiện tại thì là theo quy định của nhà nước thì 2 năm thì lại phải đấu thầu.
Đấu giá lại một lần, lựa chọn lại một lần.
Cho nên là trong cái quá trình thế thì thứ nhất là rất mất nhiều thời gian.
Hai là nó liên quan đến các hoạt động khám chữa bệnh của bệnh viện sẽ bị gián đoạn.
Để kích cầu việc sử dụng thu viện phí không dùng tiền mặt được phổ thông hơn.
Thì cần có sự tuyên truyền, hướng dẫn mạnh mẽ tới tất cả người dân.
Bên cạnh đó, cần có các chính sách phù hợp giữa bệnh viện và ngân hàng.
Bộ Y tế và các bệnh viện sao cho hiệu quả.
Bộ Chính trị ban hành quy định số 132 về kiểm soát quyền lực.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực trong hoạt động điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án.
Điều 6 của quy định này nêu rõ những hành vi lợi dụng lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Lạm quyền, tham nhũng tiêu cực, trong đó có chỉ đạo hoặc cung cấp tiết lộ thông tin, hồ sơ, tài liệu.
Liên quan đến vụ án, vụ việc trái quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước.
Thực tế cho thấy bên cạnh việc cán bộ làm chưa hết trách nhiệm.
Không loại trừ khả năng chính cán bộ làm lộ lọt thông tin.
Khiến nghi can trốn thoát sang nước ngoài trước khi bị khởi tố.
Ngày 29 tháng 4 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc công ty AIC.
mười hai ngày sau ngày mười tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Cơ quan cảnh sát điều tra cho biết bà Nhàn đã bỏ trốn nên ra quyết định truy nã.
Điều đáng chú ý, bà Nhàn không phải là trường hợp đầu tiên bỏ trốn.
Trước đó đã có Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVC.
Tổng Giám đốc Công ty Nhật Cường Bùi Quang Huy và cựu Thứ trưởng Bộ Công Thương Hồ Thị Kim Thoa.
Bỏ trốn ra nước ngoài.
Bỏ trốn ra nước ngoài trước khi là có cái khởi tố bị can.
Thì rõ ràng đây là một vấn đề mà dư luận.
Người ta cũng rất xôn xao.
Người ta cũng đặt ra mấy vấn đề thế này.
Một là trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước, cơ quan tham gia tố tụng đến đâu.
Và thứ hai, rồi các cơ quan khác có liên quan cũng có trách nhiệm chỗ này thế nào.
Và cái thứ ba là cũng có thể là do bản thân người ta chủ động và người ta nắm tình hình.
Người ta biết là tình hình và người ta chủ động trốn ra nước ngoài.
Thế thì rõ ràng ở đây chúng ta phải thấy rằng là nó liên quan đến trách nhiệm của ai ấy.
Thì chúng ta cũng không loại trừ một khả năng nào.
Theo các chuyên gia, thông tin về nghi can, bị can có thể bị lộ lọt qua nhiều khâu, nhiều giai đoạn.
Cụ thể, thông tin có thể bị lọt ngay từ quá trình lập kế hoạch thanh tra kiểm tra đến cả quá trình điều tra khởi tố.
Làm thế nào ấy là khi có kế hoạch thanh tra kiểm tra, khi có định hướng thanh tra kiểm tra.
Khi đã có các cơ quan để mà chuẩn bị vào cuộc gì đó là chúng ta phải chủ động cái việc.
Đề phòng cái khả năng là nó trốn đi nước ngoài để mình có chủ động sớm đi.
Và để làm sớm đi thì như vậy là nó sẽ không có tình trạng này xảy ra được nữa.
Những người mà có hành vi vi phạm, người ta cũng về ý thức chủ quan cũng như là về các cái đơn vị đấy và các con người đấy.
Đều có những luật sư để mà tham vấn những cái ý kiến thì người ta đã nhận thức được là những hành vi của người ta có vi phạm để người ta đã kịp thời bỏ trốn.
Lên để tránh cái tình trạng này thì tôi nghĩ rằng là cần phải ra áp dụng các biện pháp cấm xuất cảnh ngay từ cái khâu mà chúng ta thanh kiểm tra ở giai đoạn tiền tố tụng.
Như vậy, cần có quy định cụ thể hơn về kiểm soát quyền lực trong giai đoạn tiền khởi tố để kịp thời ngăn chặn nghi can, bị can bỏ trốn sang nước ngoài.
Nhằm trốn tránh bị xét xử.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước tối nay.
Và tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi những tin tức quốc tế qua phần trình bày của biên tập viên Thanh Huyền.
Xin mời chị.
Vâng, xin được cảm ơn chị Khánh Thư.
Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin GMT +7.
những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây